Hiểu được mong muốn đó, ngày 22 tháng 4 tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền, số 36 Xuân Thủy, Cầu Giấy, Hà Nội đã diễn ra Ngày hội tư vấn tuyển sinh năm 2000.
Nhằm mục đích giải đáp thắc mắc và mang đến cho các thí sinh, các bậc phụ huynh cái nhìn bao quát hơn.
Về Học viện Báo chí và Tuyên truyền, các ngành và chuyên ngành và hình thức tuyển sinh, quy chế, thay đổi trong quy trình tuyển sinh.
Học viện đã tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh 2018 AGC Open Day.
Ngày hội đã thu hút hàng nghìn các bạn học sinh trên cả nước quan tâm đến lĩnh vực báo chí.
Ngày hội là cơ hội cho các em học sinh gặp gỡ, giao lưu trực tuyến với đại diện các cán bộ tư vấn tuyển sinh của học viện.
Đồng thời tìm hiểu các thông tin mới nhất về kỳ thi năng khiếu báo chí 2015.
Khi mà em đến Học viện Báo chí này thì em muốn đạt được cái thông tin tư vấn từ các anh chị đấy ạ.
Thời gian thi cũng như là cái khoa năng khiếu báo chí của em muốn thi là sẽ có những tổ hợp môn thi nào.
Cũng như là thời gian, địa điểm, hồ sơ xét tuyển và tất cả các môn thi mà em cần đăng ký.
Hoặc là thời gian hồ sơ cần những cái gì thì các anh chị sẽ tư vấn cho em.
Học viện đã tổ chức thêm nhiều hội thảo hữu ích cùng những chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình thi tuyển.
Như hội thảo bí kíp ôn thi năng khiếu báo chí.
Giao lưu cùng nhà báo nổi tiếng. Qua đây, phụ huynh và học sinh có cơ hội tìm hiểu 38 ngành.
Chuyên ngành, chương trình chất lượng cao và chương trình cử nhân quốc tế.
Chuyên ngành chuẩn. Nay cái điểm mới của Học viện Báo chí Tuyên truyền ấy là có tổ chức tuyển sinh ấy, 8 ngành và chuyên ngành mới.
Trong đó có 5 ngành, có ngành quản lý nhà nước, quản lý công, truyền thông đại chúng, truyền thông đa phương tiện.
Và truyền thông quốc tế.
Hai chuyên ngành chất lượng cao đó là báo chí, chuyên ngành truyền hình chất lượng cao.
Báo chí, chuyên ngành báo mạng điện tử chất lượng cao và một chuyên ngành chính trị học.
Chuyên ngành truyền thông chính sách, đó là những chuyên ngành mới của Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Thông qua việc chia sẻ từ các cán bộ tư vấn tuyển sinh và các chuyên gia hàng đầu.
Hy vọng rằng các bạn học sinh sẽ có định hướng đúng đắn cho sự lựa chọn ngành nghề.
Và công việc tương lai, chuẩn bị hành trang để bước vào đời.
Là một trong những hoạt động cuối cùng trong khuôn khổ hội sách.
Chào mừng Ngày sách Việt Nam vừa qua tại Hà Nội.
Chương trình Bố ơi vì sao những phương án khác với các hoạt động tương tác thú vị.
Do Nhà xuất bản Trẻ và Câu lạc bộ đọc sách cùng con phối hợp tổ chức.
Đã thu hút sự quan tâm tham gia của đông đảo các em nhỏ và các vị phụ huynh.
Biết bao câu hỏi vì sao nảy sinh khi con ở nhà, ở trường hay ra ngoài chơi.
Đối mặt với trò hay hỏi của con, phương án của bố mẹ là gì?
Liệu có phương án khác?
Thông qua các hoạt động tương tác với các em nhỏ trong buổi.
Giao lưu, các bậc phụ huynh sẽ hiểu hơn câu chuyện của các em.
Về nỗi sợ, tình yêu, sự cố nói bậy.
Với các em nhỏ ở từng lứa tuổi và trong mỗi tình huống.
Các vị phụ huynh sẽ có được cách xử lý và trò chuyện với con em mình.
Một cách thật khéo léo thông qua những chia sẻ của tiến sĩ giáo dục Nguyễn Thụy Anh.
Với những câu hỏi vì sao bất tận của các em nhỏ bắt đầu từ 3 cho đến thậm chí là 8 tuổi.
Thì cái việc đầu tiên mà tôi vẫn chia sẻ với các phụ huynh là.
Chúng ta không né tránh bất kỳ câu hỏi nào, câu nào chúng ta cũng hãy tự tin.
Rằng chúng ta sẽ trả lời được và thỏa mãn được cho con bằng cách nào đó.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã giới thiệu đến các vị phụ huynh.
Phần tiếp theo của bộ sách Bố ơi vì sao nói sao cho con hiểu.
Vẫn là những hình ảnh đáng yêu, phần tiếp theo này ghi tiếp câu chuyện của một người cha.
Khi gặp những câu hỏi vì sao tưởng như không có điểm dừng.
Ngây thơ nhưng không kém phần hóc búa của con.
Tôi nghĩ rằng là những cái loại sách như thế này đó là một cái hướng đi mới của sách cho thiếu nhi.
Sách thiếu nhi của chúng ta đã có sách văn học, sách truyện.
Rồi sách truyện tranh đã từng phát triển những cái dòng sách đấy.
Thì những cái loại sách mà trực tiếp nói về các em.
Mà bây giờ chúng ta gọi là sách kỹ năng.
Thì những cái loại sách ấy theo tôi nghĩ đang có xu hướng phát triển.
Và một nhà tâm lý giáo dục, một người gần gũi với trẻ em như chị Thụy Anh.
Là một tác giả rất phù hợp với loại sách này.
Tôi thấy là cái quyển bộ sách này rất là hay và là một cái phương án.
Mà rất là thú vị để tiếp cận với những cái suy nghĩ và tâm tư của trẻ.
Để giải thích cho con một cách dễ hiểu và đúng với tư duy của một đứa trẻ.
Chính những câu hỏi, những vấn đề này đôi khi khiến bố mẹ băn khoăn.
Không biết giải thích thế nào cho vừa độ với trẻ.
Nhưng bằng cách trả lời dung dị, đầy yêu thương.
Ông bố trong bộ sách.
Đã cùng con mình tìm ra câu trả lời vừa chính xác lại vừa giàu hình ảnh.
Cuối mỗi cuốn sách là các trò chơi bố con có thể chơi cùng nhau.
Thông qua tình cảm cha con và các câu chuyện gần gũi dí dòm.
Các cuốn sách khiến trẻ thích thú và tiếp nhận được thêm các kỹ năng mới.
Cụm từ dạy con theo kiểu Nhật hay học mẹ Mỹ dạy con.
Dạy con theo kiểu Do Thái không còn lạ lẫm với các bậc phụ huynh Việt Nam hiện nay.
Học hỏi và nhìn ra thế giới là xu hướng tất yếu.
Nhưng phải dựa trên nền tảng môi trường của chính đất nước mình.
Hiện nay, rất nhiều phụ huynh cảm thấy hoang mang.
Như đang rơi vào mê trận phương pháp giáo dục con.
Trước vô số tài liệu về nuôi dạy trẻ được phổ biến qua sách vở.
Mạng xã hội hiện nay, phụ huynh cần nhận diện và sử dụng các tài liệu sao cho hiệu quả.
Nếu mà nghiêng hẳn một chiều là chỉ đi tìm bên ngoài.
Mà không tìm hiểu cho nó căn cơ, cho nó đầy đủ.
Cái truyền thống văn hóa của mình thực chất là gì.
Hiện nay người ta có một cái nhìn rất là giản lược và sơ cứng về truyền thống, thì đó cũng là điều bất cập.
Bởi vì khi mình không hiểu rõ mình là ai, đến từ một nền văn hóa như thế nào.
Có những cái yếu tố nào trong văn hóa của mình.
Những yếu tố đan xen, phức hợp chứ không phải là giản lược thì mình cũng rất khó.
Là tìm hiểu bên ngoài.
thì nếu mình có thể tìm hiểu bên ngoài thì nếu mình có thể tìm hiểu bên ngoài thì nếu mình có thể tìm hiểu bên ngoài
Không dùng cái kiến thức hiểu được, học được từ bên ngoài đó để soi rọi lại bản thân mình.
Soi rọi lại văn hóa mình thì e rằng là mình cũng khó sử dụng được những cái điều mà mình học hỏi.
Quan trọng của việc giáo dục trẻ là cần dựa trên sở thích và sở trường của trẻ.
Phù hợp với sự phát triển của trẻ.
Đặc biệt, giáo dục phải giúp trẻ phát hiện các nguồn động lực tự thân thay vì thưởng phạt để ép buộc.
Theo mình nghĩ là cái việc mà hướng.

Có các ý thức tối thiểu cơ bản của nếp sống văn minh là ngay từ bé là rất là quan trọng.
Mình đánh giá là cái việc đó là cần thiết, kể cả trong nhà trường nên có các cái cuộc dã ngoại.
Hay là có các cái chương trình giáo dục nó thực tế.
Để cho trẻ có cái ý thức thực tế chứ còn không lan man trên lớp.
Thì lúc đấy cháu nó sẽ nhớ nhanh mà không cần giáo dục nhiều, nó năng man nhiều cả.
Đấy, ví dụ như mình chia sẻ một câu chuyện bên Tây gọi giáo dục đấy. Đấy.
Đưa các bé đến một cái khuôn viên.
Một cái khu phố nào đó bảo là đất nước chúng ta có một vài người xấu nên chúng ta phải đi nhặt rác.
Nhặt chỉ một buổi thôi, từ buổi hôm sau đi là không một bé nào người ta vứt rác nữa.
Đấy, giáo dục đơn giản thôi, có nghĩa là trước khi trẻ vứt rác ra là trẻ suy nghĩ.
À, mình vứt rác này là mình là người xấu.
Hai nữa là phải bẩn thỉu, phải có người đi dọn dẹp nữa là có phải là dở không?
Ảnh hưởng đến môi trường sống xung quanh đấy, người ta giáo dục đơn giản thế thôi.
Để trở thành công dân toàn cầu, trẻ phải hiểu biết và đánh giá khách quan, trung thực.
Về nền văn hóa của chính mình và các nền văn hóa thế giới.
Có những kỹ năng mềm thích hợp với tinh thần và không gian đa văn hóa.
Ngoài ra, họ còn có khả năng linh động và uyển chuyển vận dụng những khung giá trị.
Của các nền văn hóa khác nhau tùy theo xã hội và quốc gia đến thăm, làm việc hay cư ngụ.
Đã có hai nhà.
Mạng là Vinaphone và Mobifone ra thông báo lùi hạn việc bổ sung thông tin ảnh chính chủ.
Mặc dù cho tới ngày 22 tháng 4 chưa có chỉ đạo mới từ Bộ Thông tin và Truyền thông về việc này.
Chiều 22 tháng 4, Vinaphone phát thông báo chính thức sẽ tiếp tục tiếp nhận khách đăng ký thông tin.
Bổ sung hình ảnh đến hết ngày 15 tháng 5 thay vì hạn cuối 24 tháng 4 như trước.
Trong khi đó, phía Mobifone cũng cho biết nhà mạng đã có thông báo lùi thời hạn đăng ký thông tin.
Bổ sung hình ảnh để khách hàng có thêm thời gian thực hiện.
Nhưng chưa rõ thời hạn lùi đến khi nào.
Riêng Viettel vẫn cho biết chưa có thông báo gì mới.
Đồng nghĩa với việc những khách hàng nhận được tin nhắn bổ sung thông tin, hình ảnh.
Nhưng chưa hoàn tất thì sẽ bị khóa dịch vụ sau ngày 24 tháng 4.
Thúc đẩy và bảo vệ quyền của người khuyết tật luôn là một trong những chính sách an sinh xã hội được ưu tiên đặc biệt.
Tỉnh Hà Nam đang và sẽ tăng cường nhiều hoạt động trợ giúp người khuyết tật.
Giúp họ vượt qua mặc cảm và vươn lên trong cuộc sống.
Tỉnh Hà Nam hiện có trên 21 người khuyết tật.
Trong số đó mới chỉ có hơn 1.000 người khuyết tật tham gia vào tổ chức hội tại 6 huyện, thành phố.
Chiếm chưa đến 5% tổng số người khuyết tật.
Những năm qua, cùng với sự nỗ lực của chính bản thân người khuyết tật và gia đình.
Sự giúp đỡ, hỗ trợ của các tổ chức, hội, đoàn thể và cá nhân.
Nhiều hội viên người khuyết tật đã được tạo việc làm, có thêm thu nhập.
Tập trung vào một số nghề phù hợp với điều kiện của người khuyết tật như may, mây giang đan.
Giày da, lắp ráp, đồ điện.
Việc một số doanh nghiệp, cơ sở sản xuất tiếp nhận người khuyết tật vào làm việc.
Không chỉ giúp họ có thêm thu nhập, giảm bớt gánh nặng gia đình.
Mà quan trọng hơn là họ được tạo điều kiện để cố gắng làm việc có thu nhập.
Vươn lên tự tin hòa nhập với cộng đồng.
Ngày 22 tháng 4, Trung tâm Nghiên cứu Quyền Con Người vùng dân tộc miền núi.
Thuộc Liên hiệp Hội Khoa học Kỹ thuật Việt Nam phối hợp với Ban Dân tộc tỉnh Ninh Thuận.
Đi thăm và tặng 50 bình lọc nước cao cấp giá trị hơn 35 triệu đồng.
Cho hộ nghèo.
Đồng bào Chăm vùng hạn của tỉnh Ninh Thuận.
Tại thôn Bỉnh Nghĩa, xã Bắc Sơn, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Tiến sĩ Hoàng Xuân Lương, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu quyền con người vùng dân tộc miền núi.
Và đoàn công tác đã chia sẻ động viên bà con nỗ lực vượt qua khó khăn thiếu nước sinh hoạt.
Trong mùa hạn.
Để giúp bà con biết cách sử dụng nước uống hợp vệ sinh khi sử dụng bình lọc nước.
Đội ngũ cán bộ kỹ thuật đã đến tận nhà người dân hướng dẫn cách lắp đặt và sử dụng bình lọc nước.
Tuy giá trị quà hỗ trợ không lớn, nhưng sự chia sẻ khó khăn đối với bà con nghèo vùng hạn Ninh Thuận.
Vào thời điểm này có ý nghĩa hết sức nhân văn.
Và đẩy mạnh công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, đặc biệt là đối tượng trẻ em ở những vùng khó khăn.
Ít có điều kiện tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Nổi bật trong đó là công tác khám sàng lọc phát hiện bệnh lý tim bẩm sinh cho trẻ ở nhiều vùng miền trên cả nước.
Mới đây, hoạt động ý nghĩa này đã được diễn ra tại hai huyện nghèo là huyện Kim Bôi và Lạc Sơn.
Thuộc tỉnh Hòa Bình.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 3, hai điểm được lựa chọn làm nơi khám sàng lọc trên địa bàn huyện Kim Bôi và huyện Lạc Sơn.
Vốn là hai địa bàn có phần đông hộ gia đình thuộc diện nghèo và cận nghèo của tỉnh Hòa Bình.
Người dân đã đưa con em mình tới từ rất sớm để được các bác sĩ chuyên khoa từ Hà Nội về khám.
Cơ bản là điều kiện kinh tế của Hòa Bình cũng rất là khó khăn.
Thế nhưng mà cái việc chăm sóc sức khỏe cho trẻ em.
Cũng như là toàn.
Dân là cũng được các cấp ủy Đảng, chính quyền rất là quan tâm.
Triển khai và tổ chức nhiều những cuộc khám để phát hiện bệnh, để chăm sóc sức khỏe cho các em.
Đa phần các hộ dân của hai địa bàn này chủ yếu chỉ sống bằng nghề làm ruộng.
Do đó, điều kiện tiếp cận với thông tin nói chung và các dịch vụ y tế nói riêng đều rất hạn chế.
Đòi hỏi công tác vận động và tuyên truyền người dân chủ động.
Đưa con em mình tới tham gia buổi khám này phải được lên kế hoạch cụ thể.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo sở.
Lãnh đạo sở và có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố trên địa bàn toàn tỉnh.
Để chỉ đạo các phòng chuyên môn như là phòng lao động thương binh xã hội.
Phòng y tế, phòng giáo dục và Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn để triển khai một cách đồng bộ nhất.
Đến toàn thể các ngành để trực tiếp ra quân và tuyên truyền đến bà con.
Cháu Bùi Thị Hoài Thương 8 tháng tuổi, có sức khỏe yếu, thể trạng lại còi cọc.
Nhưng do vốn là hộ cận nghèo rất khó khăn nên chị Bùi Thị Quế, mẹ cháu Thương.
Gần như không có điều kiện cho con đi thăm khám, kiểm tra sức khỏe.
Nhờ có chương trình khám sàng lọc phát hiện sớm bệnh lý tim bẩm sinh lần này.
Cháu Thương đã được các bác sĩ chuyên khoa tim mạch chẩn đoán cháu mắc bệnh lý tim mạch bẩm sinh.
Và cần được phẫu thuật can thiệp càng sớm càng tốt.
Cháu nhà mình bị tim bẩm sinh như thế này thì là gia đình thì thuộc diện cận nghèo, không có tiền mổ cho con ấy, thì việc chúng tôi sẽ hướng dẫn gia đình làm hồ sơ, sau đó gia đình sẽ gửi trả lại hồ sơ cho bệnh viện Tim Hà.

Đưa cháu đến đây cũng mong là các bác sĩ nhiệt tình khám chữa bệnh cho con chúng tôi được khỏi bệnh.
Nếu được các bác sĩ tận tình giúp đỡ thì gia đình cũng vô cùng cảm ơn ạ.
Yên Bái là tỉnh miền núi, đời sống nhân dân còn gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, nhiều hộ gia đình đã biết phát huy lợi thế về đất đai để phát triển chăn nuôi đại gia súc mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhiều hộ đã thoát được nghèo.
Gia đình chị Lường Thị Bun ở bản Lừu 2, xã Hát Lừu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái trước đây thuộc diện hộ nghèo.
Bắt đầu từ 20 triệu đồng được vay từ ngân hàng chính sách, gia đình chị Bun đã mạnh dạn mua một bò về nuôi.
Chịu khó học tập những kiến thức về chăn nuôi châu bò và mạnh dạn đưa châu bò lên khu chăn nuôi riêng biệt.
Nên sau 6 năm phát triển chăn nuôi, chị Bun không chỉ trả hết vốn vay ngân hàng mà còn có đàn gia súc 14 con.
Mỗi năm, tiền bán châu bò mang về thu nhập hơn 200 triệu đồng.
Gia đình chị Bun không chỉ thoát được nghèo mà còn vươn lên thành hộ khá giả trong bản.
Chọn hướng phát triển chăn nuôi đại gia súc là hướng đi đúng đắn, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhiều hộ dân ở xã Hát Lừu.
Hiện tại xã Hát Lừu có tổng đàn đại gia súc gần 1.200 con, trong đó có 23 hộ gia đình có quy mô từ 7 đến trên 20 con.
Từ phát triển chăn nuôi đại gia súc không chỉ xóa được đói, giảm được nghèo mà vươn lên thành hộ khá giả.
Góp phần giúp cho xã Hát Lừu từng bước hoàn thành 19 tiêu chí trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Ủy ban nhân xã cũng đang vận động khuyến khích các hộ gia đình, tức là làm cái trang trại, tức là nuôi bằng cách tức là bán công nghiệp.
Không thả rông như hồi xưa thì là nhiều hộ gia đình cũng đã mang lại đem lại cái hiệu quả kinh tế gia đình.
Trên địa bàn xã hiện nay thì có trên 10 mô hình, tức là phát triển trâu bò trên 10 con trở lên trên hộ.
Cũng đang khuyến khích vận động bà con nhân dân phát triển nhiều hơn nữa trong năm 2018.
Hiện tại, tỉnh Yên Bái có tổng đàn gia súc chính gần 640.000 con, trong đó đàn đại gia súc là
134 con.
Chính sách mà hỗ trợ cho phát triển chăn nuôi thì thứ nhất là chúng tôi có một số những giải pháp là.
Một là đẩy mạnh cái chăn nuôi theo cái hướng hàng hóa và sản xuất an toàn và có hiệu quả chất lượng cao.
Từ cái đó là đặt ra là ngành của chúng tôi phải tập trung chỉ đạo rất là nhiều vấn đề.
Trong đó có cái phòng trừ dịch bệnh.

Và thực hiện tốt cái chương trình xin hóa, zebu hóa đàn bò cũng như là chương trình thụ tinh nhân tạo cho đàn trâu để mà nâng cao tầm vóc thể trạng đàn trâu, đàn bò của tỉnh.
Từ hiệu quả kinh tế mang lại từ phát triển chăn nuôi đàn đại gia súc, những năm qua tỉnh Yên Bái đã có nhiều chính sách tạo điều kiện cho chăn nuôi gia súc phát triển, tập trung thực hiện các chương trình dự án cải tạo chất lượng đàn trâu, bò.
Đến nay tôm hùm giống chưa thể sản xuất nhân tạo. Người nuôi tôm hùm trong nước phần lớn đều mua giống trôi nổi trên thị trường.
Nếu như cách đây vài năm, người nuôi chủ yếu sử dụng con giống đánh bắt từ tự nhiên, thì nay họ chuyển sang dùng giống tôm nhập ngoại.
Điều đáng nói là các loại con tôm giống gần như mất kiểm soát trong kiểm dịch, người nuôi chấp nhận rủi ro được nhờ thua chịu.
Phú Yên là vùng nuôi tôm hùm trọng điểm của cả.
Nước đạt sản lượng trung bình hàng năm khoảng 650 tấn, chiếm gần 1/3 sản lượng tôm hùm cả nước.
Ngoài yếu tố ô nhiễm môi trường nước làm phát sinh dịch bệnh, việc bị động trong kiểm dịch, chất lượng nguồn giống là mối hiểm họa lâu nay, dẫn đến tôm thường xuyên nhiễm bệnh, chết hàng loạt hoặc đạt sản lượng thấp.

Trước đây tôm hùm giống tự nhiên đắt hơn tôm nhập ngoại nhưng được nhiều người chọn nuôi với giá cao.
Nay thì hoàn toàn ngược lại, hầu hết người nuôi chọn con giống nhập trôi nổi với giá một con 50.000 đồng, cao hơn tôm tự nhiên 10.000 đồng.
Dù chọn giống tôm tự nhiên hay nhập ngoại, người nuôi vẫn phải chấp nhận rủi ro dịch bệnh vì con giống gần như không được kiểm dịch hoặc vận chuyển dài ngày làm mất sức.
Giám sát quản lý của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn. Cái này thì xã cũng đã nhiều lần kiến nghị với tỉnh, thì Sở Nông nghiệp đã kiến nghị với Bộ. Bởi vì thực tế hiện nay là với cái lượng nhập thế này thì góc độ địa phương là không thể quản lý được.
Cho nên là rất là khó, và với cái áp lực về cái lượng giống rất lớn du nhập từ bên ngoài về thì cái việc kiểm soát về cái hệ thống tăng lồng bè cũng là một vấn đề nó rất là khó khăn.
Nghề nuôi tôm hùm ở tỉnh Phú Yên đã hình thành từ gần 30 năm nay và hiện đang dẫn đầu cả nước về sản lượng, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Và cũng từng ấy thời gian, người nuôi tôm hùm thường xuyên phải đối mặt với rủi ro, nơm nớp lo sợ từ khi thả con giống đến kỳ thu hoạch.
Việc chủ động chọn được con giống khỏe mạnh, có sự kiểm soát kiểm dịch của các ngành chức năng là điều họ mong muốn nhất hiện nay.
Cách đây gần 20 năm, cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng rời quê hương miền Tây, mang theo những giống cây đặc sản đến vùng đất mới.
Bên dòng Crono, đoạn thuộc Lâm Đồng để sinh cơ lập nghiệp.
Giờ đây vườn cây ăn trái của người cựu chiến binh đã trổ mùa quả ngọt, trở thành mô hình điểm tại địa phương.
Cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng, quê ở Lai Vung, Đồng Tháp, năm 1995, ông rời quân ngũ khi tuổi đời vừa tròn 30.
Ở quê đất ít, gia đình lại đông anh em. Ông Dũng một mình rời quê hương và miền đất đại ngàn bên dòng sông Crono đã níu chân ông.
Ngược dòng ký ức gần 20 năm trước.
Khi đặt chân đến huyện Đam Rông, Lâm Đồng, ông Dũng đã có trong tay hơn 2 hectare đất sản xuất.
Nhưng cứ loay hoay mãi với bài toán tạo hiệu quả kinh tế từ đất.
Sau 5 năm thử nghiệm nhiều giống cây, ông quyết định đưa cam không hạt, quýt, bưởi da xanh vào phủ kín những triền đồi.
Và giờ đây những nỗ lực không biết mệt đã cho những mùa quả ngọt.
Hồi xưa tôi lên đây thì nó hoang mạc lắm.
Nhà cửa toàn có nhà tranh vách nứa này kia.
Tôi lên tôi trồng thử, nói chung là cây nào nó cũng phát.
Triển tốt và năng suất rất đạt nhưng mà chất lượng thì ngon nữa, ngon hơn các vùng khác.
Cái đầu ra thì cũng đủ cho người ta đặt hàng.
Năm nay tôi mở rộng thêm 1 hectare cam nữa với khoảng 5 hectare sầu riêng nữa.
Nếu mà bà con nào muốn đến đây học hỏi thì tôi sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của mình.
Quả thật, vùng đất Đạ Rơ San, huyện Đam Rông rất thích hợp để phát triển đặc sản cây ăn trái.
Hầu hết các loại cây trong vườn của cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng.
Đều cho năng suất cao, hương vị ngọt lành.
Năm 2017, chỉ riêng một xào cam đạt năng suất hơn 10 tấn.
Với giá bán ổn định 30 đồng một kg, mang lại doanh thu 300 triệu đồng.
Cùng với các loại cây trồng khác, bình quân mỗi năm thu nhập gia đình ông khoảng 1,5 tỷ đồng.
Hội viên Nguyễn Nghĩa Dũng là một hội viên rất là gương mẫu, tích cực.
Tìm tòi về phát triển kinh tế của gia đình.
Mỗi một năm thu nhập là cũng hàng tỷ.
hội viên nguyễn nghĩa dũng là một hội viên rất gương mẫu tìm tòi về phát triển kinh tế của gia đình

những tác phẩm của cô thường là về những người phụ nữ afghanistan
điều đặc biệt là ở họa sĩ trẻ này là cô dùng miệng để vẽ tranh bởi cô là một trong một triệu người khuyết tật tại afghanistan
Nghệ sĩ Rubaba Muhammadi cũng giống như những họa sĩ khác hoạt động trong lĩnh vực của mình.
Thế nhưng, điểm đặc biệt của cô là không dùng tay vẽ tranh như bao họa sĩ khác mà dùng miệng để cầm bút vẽ.
Muhammedi đã bị liệt từ khi mới sinh, cô không thể sử dụng tay hay chân.
Tranh của cô thường đề cập đến số phận của những phụ nữ trong xã hội Afghanistan.
Tôi muốn tạo ra những bức họa có ý nghĩa, nói về những người phụ nữ trong xã hội Afghanistan. بکشیم که یک معنای خیلی خاص داشته باشه.
Nghệ sĩ 18 tuổi thể hiện quan điểm của mình qua những bức họa về cô và những người bạn xung quanh mình.
Mơ ước của tôi là được tới Thổ Nhĩ Kỳ để học khóa học về mỹ thuật.
Afghanistan có hơn 1 triệu người khuyết tật.
Hầu hết họ phải sống trong hoàn cảnh khó khăn.
Không có được việc làm phù hợp.
Và nhiều trong số đó phải đi ăn xin hoặc sống nhờ các tổ chức từ thiện.
Tấm gương của Rubaba Muhammadi là một ngọn đuốc tiếp thêm nghị lực sống cho những người có hoàn cảnh giống như cô.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị một ngày mới, tuần mới may mắn thành công trong công việc của mình.